Trải nghiệm là một trong những hoạt động giáo dục góp phần phát triển năng lực, phẩm chất học sinh.
Thời gian qua, nhiều cơ sở giáo dục đã tích cực, chủ động tiếp cận và vận dụng mục tiêu của hoạt động trải nghiệm.
Theo chương trình giáo dục phổ thông mới, phù hợp với từng cấp học, bậc học. Ghi nhận của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân.
8 giờ sáng tại trang trại Denco tỉnh Bắc Ninh vẫn là công việc thường ngày, vẫn là những trang phục bảo hộ quen thuộc.
Nhưng điểm đặc biệt là những nhân công của trang trại hôm nay đều mang khăn quàng đỏ.
Bởi đây là giờ học trải nghiệm sáng tạo của học sinh trường trung học cơ sở, trung học phổ thông Ban Mai, thành phố Hà Nội.
Đến với nông trại, các bạn học sinh đã hóa thân thành những kỹ sư nông nghiệp thực thụ.
Và trực tiếp trải nghiệm những công việc lao động thường ngày như đóng giá thể, thu hoạch nông sản và đóng gói sản phẩm.
Dự án này là cơ hội để học sinh được cùng làm việc, cùng trải nghiệm, cùng sáng tạo và cùng đưa ra những sản phẩm học tập.
Có sự vận dụng kiến thức của các môn học sinh học, công nghệ, STEM.
Nhờ đó kiến thức cũng trở nên ý nghĩa và thuyết phục hơn. Em cảm thấy rằng là đây là một buổi trải nghiệm vô cùng là bổ ích và thú vị, đặc biệt là em có thêm những cái góc nhìn thực tế và được trực tiếp thực hành để sản xuất ra một cái cây trồng và được tạo ra một cái thành phẩm từ nông.
Nghiệp. Và em còn cảm thấy rằng là qua cái buổi trải nghiệm ngày hôm nay thì chúng ta được học thêm những cái kỹ năng đặc biệt trong môn công nghệ để chúng ta có thể hiểu thêm được rằng là nông nghiệp không chỉ là liên quan đến những việc mà chăm bón hay là liên quan đến trồng trọt mà nó còn là phải biết sử dụng cả công nghệ vào trong việc tạo ra sản phẩm. Gần như là những chuyến hành trình này gói trọn vẹn cho con câu trả lời là thế nào là học đi đôi với hành.
Bởi vì ở trên lớp các con chỉ được học đơn giản là những cái phần học về lý thuyết.
Thì với những chuyến hành trình thực tế, những chuyến hành trình trải nghiệm.
Các con học sinh sẽ được nhìn thấy, sẽ được trải nghiệm thấy, sẽ được làm trực tiếp.
Tuy nhiên, muốn thiết kế các hoạt động trải nghiệm sáng tạo thật sự có giá trị cho học sinh.
Mỗi nhà trường cần căn cứ vào đặc điểm nguồn lực của mình.
Với mỗi giáo viên, quan trọng nhất là tìm ra.
Các ý tưởng tốt để xây dựng chủ đề, nhiệm vụ học tập cụ thể cho từng hoạt động.
Đồng thời cần phải thật sự yêu nghề vì hoạt động này sẽ đòi hỏi nhiều công sức hơn là giảng chay truyền thống.
Bù lại, hiệu quả của việc thực hành thực nghiệp sẽ không thể đo đếm được.
Bởi khi các em nhận được những bài học từ quá trình trải nghiệm thực tế.
Đó cũng là lúc giáo dục nhà trường đã đạt đến mục tiêu quan trọng là học để biết.
Học để làm, học để chung sống, học để tự khẳng định mình.